Sáng nay 17 tháng 6, lễ truy điệu đồng chí Trần Quốc Hương, bí danh Mười Hương, nguyên bí thư Trung ương Đảng.
Nguyên trưởng Ban Nội chính Trung ương đã được cử hành trang trọng tại nhà tang lễ Bệnh viện 175 Bộ Quốc phòng.
Số 5 Phạm Ngũ Lão, quận Gò Vấp, tp Hcm.
Dự lễ truy điệu có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, đồng chí Trương Hòa Bình, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, trưởng ban lễ tang.
Cùng dự có đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương Đảng.
Cùng các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Đọc điếu văn tại lễ truy điệu, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Tp Hcm.
Trưởng ban lễ tang, bày tỏ niềm tiếc thương vô hạn đối với sự ra đi của ông Trần Quốc Hương.
Nguyên Bí thư Trung ương Đảng, nguyên trưởng Ban Nội chính Trung ương.
Ôn lại quá trình hoạt động cách mạng hơn 80 năm của đồng chí Trần Quốc Hương.
Bí thư Thành ủy Tp Hcm Nguyễn Thiện Nhân khẳng định, dù ở bất cứ cương vị công tác, hoàn cảnh nào.
Đồng chí Mười Hương, cái tên thân thương mà cán bộ, chiến sĩ và nhân dân dành cho ông.
Luôn giữ vững phẩm chất, ý chí, khí tiết của người chiến sĩ cộng sản.
Không ngừng phấn đấu cho sự nghiệp cách mạng mà Đảng, Bác Hồ đã lựa chọn.
Đóng góp nhiều công lao cho sự nghiệp cách mạng của đảng, dân tộc và lực lượng tình báo Việt Nam.
Sau lễ truy điệu, ban tổ chức lễ tang tiến hành lễ di quan.
Đưa linh cữu đồng chí Trần Quốc Hương về nơi an nghỉ cuối cùng tại nghĩa trang thành phố.